Ngày đã trôi qua và đúng 16 giờ chiều nay ngày 25 tháng 8, Bệnh viện Đà Nẵng đã chính thức được dỡ lệnh phong tỏa, kết thúc thời gian cách ly và được chính thức mở cửa trở lại cùng với công tác khám chữa bệnh.
Bệnh viện Đà Nẵng là bệnh viện thứ tư trên địa bàn thành phố sau bệnh viện C, bệnh viện chấn thương chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Hải Châu được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.
Trong thời gian tới, để giảm tải, lãnh đạo Bệnh viện Đà Nẵng đã lên kế hoạch tăng cường hỗ trợ nhân vật lực cho các bệnh viện tuyến dưới, phục vụ tốt cho công tác điều trị bệnh cho nhân dân.